Sau những ngày dài đánh bắt trên biển, những con tàu của ngư dân Hà Tĩnh đã lần lượt nối đuôi nhau cập cảng trong niềm vui mừng, phấn khởi.
Bởi lẽ trong chuyến biển lần này, bà con ngư dân đã đánh bắt được nhiều loại hải sản có giá trị cao.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, giá hải sản ổn định, nhiều ngư dân Hà Tĩnh đã bám biển dài ngày hơn.
Làm cho không khí ngày mùa trên biển càng thêm rộn ràng và náo nhiệt.
Trong chuyến đánh bắt lần này, nhiều tàu thuyền của bà con ngư dân Hà Tĩnh chỉ sau hơn một tuần vươn khơi.
Đã mang về đất liền từ 3 đến 5 tạ cá thu, cá hố, trị giá hàng trăm triệu đồng. Vừa rồi tôi cũng được độ khoảng mua hơn 1 tấn gì đó. Thì nói chung là cũng được độ khoảng 130-40 triệu. Điều đó là giúp cho bà con mình có điều kiện.
Thời gian qua, các tàu vỏ thép mới đóng của các ngư dân các huyện như Nghi Xuân, Lộc Hà, Cẩm Xuyên, Kỳ Anh đều trúng đậm.
Những con tàu với công suất lớn như thế này đã giúp cho ngư dân Hà Tĩnh có cơ hội mở rộng ngư trường.
Ra khơi xa đánh bắt, đặc biệt là đánh bắt ở hải phận quốc tế.
Không chỉ có niềm vui được mùa mà bà con ngư dân càng phấn khởi hơn khi sản lượng đánh bắt về đã được các thương lái thu mua.
Với giá cao hơn từ 10 đến 15% so với trước đây.
Thì bà con ngư dân Thạch Hải vẫn tiến hành khai thác là trở lại ổn định bình thường và sản lượng đánh bắt thì ước đạt khoảng từ 4 đến 500 tấn. Còn giá cả cho đến thời điểm này thì cũng đã có sự ổn định trở lại. Trong thời gian tới thì Chi cục Thủy sản thì tiếp tục có những tham mưu tỉnh có những chính sách.
Cái thứ nhất đó là tham mưu triển khai thực hiện cái đề án 12 của Thủ tướng Chính phủ về khôi phục và phát triển cái đánh bắt trên biển.
Thứ hai, đó là hỗ trợ cho người dân tiếp tục phát triển đánh bắt hải sản, đặc biệt là đánh bắt xa bờ.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, giá thủy sản ổn định nên sau chuyến biển này, ngư dân Hà Tĩnh đã chuẩn bị ngư lưới cụ.
Tiếp thêm nhiên liệu để tiếp tục vươn khơi.
Trên hành trình đó, những ngư dân vốn ăn sóng nói gió vẫn kiên cường bám biển, mưu sinh.
Góp phần khẳng định chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, đó là mỗi ngư dân là một cột mốc trên biển.